Những thông tin trong mục nhận diện. Cuốn sách Chủ quyền không gian mạng, yêu cầu thời đại và nghĩa vụ quốc gia do Đại tướng Giáo sư Tiến sĩ Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an chủ biên. Đây là một công trình khoa học mang tầm chiến lược về chủ quyền không gian mạng.
Theo đánh giá của các chuyên gia, nhà khoa học, với 3 chương, 319 trang, cuốn sách đã phân tích, luận giải sâu sắc những vấn đề.
Mang tính nhận thức về không gian mạng và pháp luật, cũng như áp dụng luật pháp quốc tế bảo vệ chủ quyền quốc gia trên không gian mạng.
Nghĩa vụ quốc gia về bảo vệ chủ quyền không gian mạng.
Trong cuốn sách này, Bộ trưởng Tô Lâm đã cập nhật và thông tin nhiều vấn đề hết sức quan trọng về những thách thức thời đại từ không gian mạng.
Về kinh nghiệm của các nước tiên tiến trên thế giới về bảo vệ chủ quyền trên không gian mạng mà các cơ quan chức năng của Việt Nam có thể tham khảo.
Việt Nam là trọng tâm mở rộng của các doanh nghiệp công nghệ Hàn Quốc.
Tại chương trình kết nối đầu tư công nghệ Việt Nam Hàn Quốc do báo Đầu tư phối hợp cùng Hiệp hội Blockchain Việt Nam.
Hiệp hội Content NFT Hàn Quốc và công ty trách nhiệm hữu hạn tin tức NBN tổ chức.
Các doanh nghiệp công nghệ Hàn Quốc đánh giá Việt Nam là một thị trường trẻ tiềm năng và chắc chắn chúng tôi sẽ đẩy mạnh việc phát triển tại đây trong thời gian tới.
Vấn đề về pháp lý và chính sách khuyến khích phát triển công nghệ blockchain tại Việt Nam là những vấn đề thu hút sự quan tâm của các nhà đầu tư Hàn Quốc.
Chương trình được kỳ vọng sẽ mở ra cơ hội cho các bên cùng thảo luận về khung chính sách pháp lý cho lĩnh vực công nghệ tại Việt Nam và Hàn Quốc.
Kết nối cộng đồng doanh nghiệp và phát triển nguồn nhân lực trong bối cảnh kỷ nguyên số.
Thưa quý vị, trái bóng World Cup 2022 đã lăn, bữa tiệc bóng đá hoành tráng nhất hành tinh vô cùng sôi động.
Bên cạnh niềm vui, sự hào hứng thì nỗi lo về tình trạng vi phạm bản quyền cũng bắt đầu.
Ở những kỳ Euro hay World Cup trước, chính VTV đã từng bị đơn vị sở hữu bản quyền trên phạm vi toàn cầu cảnh báo sẽ cắt sóng.
Nếu không ngăn chặn được những nội dung không bản quyền trên lãnh thổ.
Việt Nam. Và ở kỳ World Cup này, nếu bản quyền World Cup không được tôn trọng thì nguy cơ FIFA cắt sóng sẽ luôn hiện hữu.
Không phải ngẫu nhiên mà FIFA khi ký hợp đồng đã đưa ra điều khoản thu hồi quyền phát sóng nếu bị vi phạm bản quyền.
Thử lên trang tìm kiếm Google và tra cứu về việc vi phạm bản quyền tại Việt Nam.
Hàng loạt vụ việc bê bối diễn ra khiến cả thế giới coi Việt Nam là một điểm đen về bản quyền.
Một thống kê cho thấy Việt Nam là quốc gia đứng thứ hai trên thế giới về số lượng người xem lậu.
Các giải bóng đá quốc tế.
Ở thời điểm hiện tại, việc tìm kiếm các website chiếu lậu các trận đấu tại World Cup 2022 là điều cực kỳ dễ dàng.
Với từ khóa xem trực tiếp bóng đá trên Google, kết quả trả về hàng trăm địa chỉ.
Đa phần các website này đều chiếu các trận đấu với chất lượng ổn định, có bình luận tiếng Việt.
Người xem có thể dễ dàng thao tác, không cần đăng ký tài khoản, đặc biệt hoàn toàn miễn phí.
Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin điện tử cũng đã phối hợp với VTV.
Quét phát hiện những website vi phạm hoặc là những cái kênh vi phạm trên Facebook, YouTube.
Từ đấy là có những cái thông báo cho các cái chủ sở hữu của các mạng xã hội.
Cũng như là các cái đơn vị mà nắm giữ bản quyền để có động thái là ngăn chặn ngay.
Để tăng cường bảo vệ bản quyền World Cup 2022, rất nhiều động thái ngăn chặn web lậu được triển khai.
Vấn đề ở chỗ, ngay sau khi triệt phá hàng loạt các website phát lậu nội dung bóng đá.
Hàng loạt các trang web khác của chính những địa chỉ đã bị chặn truy cập lại mọc ra.
Rõ ràng, việc xóa bỏ toàn bộ những website dạng này không hề dễ dàng.
Chúng ta là thực hiện phương án là rà quét song song khi trận đấu bắt đầu.
Thì việc này thì phương án là của FIFA cũng tương đối là hoàn chỉnh.
Còn sau khi trận đấu đã kết thúc rồi thì là một loạt các cái hệ thống mạng xã hội cũng sẽ đưa những tín hiệu này lên nữa.
Thì chúng tôi lại lúc đấy lại phải sử dụng những hệ thống rà quét của đài.
Cũng như là của Cục Phát thanh Truyền hình để từ đó là rà quét và phát hiện để xử lý tiếp những cái vi phạm còn tồn tại.
Báo cáo của Media Partner Asia.
Chỉ ra số lượng người dùng vi phạm bản quyền video trực tuyến tại Việt Nam năm 2022 là 15,5 triệu người, gây thiệt hại 348 triệu đô.

Web lậu luôn là mối đe dọa đối với những nhà phát hành và các nền tảng làm nội dung có bản quyền cả trong và ngoài nước.
Là một trong những nền tảng khai thác có bản quyền lớn tại nước ta.
FPT Play đang sở hữu độc quyền giải UEFA Champions League.
Việc bị ăn cắp nội dung có bản quyền một cách trực tiếp hoặc bị khai thác lại.
Là vấn đề FPT Play thường xuyên phải đối mặt.
Và cái việc nếu như chúng tôi không tự bảo vệ được quyền lợi của chúng tôi.
Thì cũng rất có thể là cái việc mà việc các cái trang web lậu vi phạm bản quyền của C1.
Sẽ khiến cho chính chúng tôi bị thiệt hại về bản quyền.
Bạn đã biết có một cái tiền lệ đối với giải C1 trước đây.
Tức là khi mà các cái trang web lậu của mình viral và không geo block trong lãnh thổ Việt Nam.
Khi các cái link lậu tại Việt Nam mà ở nước ngoài họ xem được.
Thì mình đã bị phạt và mình mất toàn bộ bản quyền của cái.

Việc đấy nó thiệt hại cực kỳ nghiêm trọng đối với kinh tế, đối với các đơn vị mà nắm giữ bản quyền.
Chưa kể mình sẽ phải đối diện với cả những cái việc mà pháp lý.
Đối với cả cơ quan sở hữu bản quyền của trên thế giới.
Lúc đấy là mình phải ra tòa quốc tế.
Nếu như mình để lọt sóng, mình để cho người khác vi phạm bản quyền của mình.
Thì không chỉ là mình mất quyền lợi mà mình sẽ phải đối diện với việc pháp lý rất nhiều.
Để bảo vệ bản quyền và tránh các rắc rối về pháp lý.
Đặc biệt là đối với những nội dung.
Có lượng người xem nhiều như các trận bóng đá quốc tế có Việt Nam tham gia.
Hay các trận của giải UEFA Champions League.
FPT Play thường phải tổ chức một đội ngũ rà soát tất cả nội dung phát lậu.
Trên các nền tảng mạng xã hội, các trang web.
Để làm công văn khiếu nại nhờ các cơ quan chức năng xử lý.
Các cái đơn vị mà nắm giữ bản quyền.
Nên có sự hợp tác chặt chẽ hơn đối với các cơ quan chức năng.
Nên có sự thông báo và cập nhật thường xuyên.
Các cái trang web, các cái tên miền lậu.
Trước mắt thì các đơn vị chức năng.
Sẽ xử lý theo cách là để Cục An ninh thông tin.
Hoặc là thông tin cho các cái ISP để họ có thể chặn các cái tên miền đấy.
Cái việc đấy nó cũng có thể giảm được khoảng từ 50 đến 70.
Tình hình các trang web lậu.
Sau đó khi mà mình sẽ update cái nội dung các cái trang web lậu ấy hàng ngày.
Và mình sẽ update thường xuyên thì tình hình nó sẽ giảm đi.
Nhưng mà thực ra thì đấy cũng là một biện pháp.
Gọi là hết sức là vất vả và tạm thời.
Chứ nó không chưa thể có thật sự triệt để.
các trang web lộng
Tại Việt Nam, một trong những vấn đề đáng lo ngại nhất.
Là nội dung của đơn vị giữ bản quyền bị phát tán.
Gần như đồng thời trên mạng.
Sự tham gia của giải pháp Fingerprint Online.
Có thể phát hiện và xử lý.
Nguồn nội dung bị phát tán.
Một số giải pháp khác hiện cũng được các doanh nghiệp Việt Nam.
Cung cấp để ngăn chặn việc vi phạm bản quyền.
Như bảo vệ mã hóa dữ liệu.
Từ đài phát cho đến thiết bị xem của người dùng.
Giúp toàn bộ dữ liệu khi truyền đi.
Được mã hóa và nếu nội dung.
Bị xâm phạm cũng không thể tái sử dụng được.
Giải pháp chống ghi.
Tại thiết bị thu, giúp tất cả nội dung.
Được ghi ra cổng HDMI.
Sẽ bị ngăn cấm.
Chúng ta đều biết rằng là.
Trên môi trường internet.
Là môi trường công nghệ.
Thì biện pháp hữu hiệu.
Và lâu dài.
Thì bắt buộc là phải sử dụng.
Các giải pháp công nghệ.
Để bảo vệ bản quyền.
Và không chỉ ở Việt Nam.

các nước ở trên đất nước
các nước trên thế giới
Thì cũng áp dụng mô hình này.
Để mà bảo vệ bản quyền.
Bởi vì bản quyền nội dung số.
Thì nội dung số đối với các quốc gia dần dần.
Các quốc gia đều coi nội dung số.
Là tài sản của quốc gia đó.
Điều đáng mừng là hành lang pháp lý.
Bảo vệ bản quyền trên môi trường Internet.
Càng hoàn thiện.
Tháng 6 vừa qua, Quốc hội đã thông qua.
Luật sở hữu trí tuệ sửa đổi.
Trong đó có nội dung rất mới.
Liên quan đến trách nhiệm.
Của các đơn vị trung gian thứ ba.
Như nhà mạng.
Theo đó, các chủ sở hữu tác quyền.
Có thể trực tiếp yêu cầu các nhà mạng.
Gỡ bỏ nội dung vi phạm.
Thay vì phải đi đường vòng.
Qua các cơ quan chuyên trách. Từng vị đại biểu Quốc hội. Cái khó vừa qua là chỉ chờ đợi cơ quan quản lý nhà nước, cái thời gian có thể bị kéo dài, các bên có thể bất hợp tác phối hợp, thì nay đã có một cơ chế để đưa ra đề xuất rằng trực tiếp từ chủ thể quyền, tạo điều kiện cho chủ.
Thể quyền phối hợp cùng các ISP để xử lý vấn đề bản quyền trên môi trường số. Nếu các ISP đã nhận được các cái khiếu nại khiếu kiện này, các cái phản ánh này nhưng vẫn cố tình không gỡ bỏ mà không có những lý do hợp lý thì họ sẽ phải có những cái trách nhiệm liên quan. Thưa quý vị, dù nỗ lực đến mấy.
Thì các giải pháp công nghệ.
Hay những quy định của pháp luật.
Cũng không thể giải quyết triệt để.
Tình trạng vi phạm bản quyền.
Nếu ý thức của người dùng không thay đổi.
Sử dụng miễn phí hay xem chùa.
Đã trở thành thói quen lâu năm.
Của nhiều người Việt, là cái nôi dung dưỡng.
Cho sự phát triển và lây lan của nạn web lậu.
Việc vi phạm bản quyền truyền hình.
Đã trở thành một thói quen xấu.
Của không ít khán giả Việt.
Những người chia sẻ trực tuyến.
Về World Cup, họ là ai?
Họ là những cá nhân tổ chức sử dụng mạng xã hội.
Muốn câu view, câu like và kiếm tiền.
Họ cũng có thể là những khán giả.
Yêu bóng đá nhưng không có điều kiện.
Xem trên sóng trực tiếp.
Họ là những người muốn xem miễn phí.
Không muốn mất tiền trả phí bản quyền.
để mua các phần mềm trả phí trên thiết bị di động.
Và cũng chính họ đã và đang.
Trực tiếp hoặc gián tiếp.
Xâm phạm bản quyền.
Thực tế thì cho đến thời điểm này.
Tôi thấy có ba lý do.
Để mà các cái dịch vụ truyền hình trực tuyến.
Tại Việt Nam chưa thực sự có những bước gọi là.
Đột phá về mặt doanh thu.
Thứ nhất là.
Tâm lý của người dùng.
Chưa sẵn sàng để trả tiền cho các nội dung trên internet.
Việc thứ hai là các cái nội dung lậu.
Trên các trang web lậu quá nhiều luôn.
Việc thứ ba là cái việc thanh toán.
Điện tử chưa thật sự là thuận lợi.
Tôi nghĩ là giải quyết được.
Vấn đề sau, tức là về các trang lậu.
Và về vấn đề thanh toán.
Thì nó sẽ giúp cho cái việc mà phát triển.
Của các dịch vụ truyền hình trực tuyến.
Tại Việt Nam sẽ rất là tốt.
Thực tế, để dẹp chuyện vi phạm bản quyền.
Trên không gian số đúng là khó khăn.
Bởi Internet là phẳng và ẩn danh.
Trong khi đó, nghiên cứu mới đây nhất.
Cho biết hơn 80% số người được hỏi.
Tại Việt Nam chưa có thói quen trả bản quyền.
Cái việc giáo dục.
Về vấn đề liên quan đến thực thi bản quyền.
Các quyền liên quan đến sở hữu trí tuệ.
Cần phải được tiến hành.
Ngay ở trong các cái trường.
Ở các cái cấp ở Việt Nam.
Ở cái thế.

Điều đó nó sẽ ngấm sâu vào.
Trong nhận thức của người dân.
Sẽ tạo ra những cái việc là thực thi bản quyền nó tốt hơn.
Giống như là chúng ta coi bản quyền.
Giống như là thực thi những cái luật liên quan.
An toàn giao thông.
Thì nếu mà chúng ta làm theo cái cách như vậy.
Thì nó sẽ hiện thực hơn, nó hiệu quả hơn.
Thưa quý vị, Việt Nam đã tham gia.
Hầu hết các công ước bảo vệ quyền sở hữu trí tuệ.
Bảo vệ bản quyền.
Và tôn trọng sở hữu trí tuệ.
Cần sự chung tay của cả xã hội.
Trong đó đóng vai trò quan trọng.
Là ý thức và trách nhiệm.
Của mỗi người dùng.
Nếu các trận đấu bóng đá.
Trong khuôn khổ World Cup tiếp tục bị xâm phạm.
Thì người thiệt hại cuối cùng sẽ chính là.
Những khán giả Việt Nam khi mất cơ hội.
Được xem những sản phẩm mới hay hơn.
Chất lượng hơn.
Và ở khía cạnh khác, trong mùa World Cup.
Mời quý vị cùng theo dõi chương trình Câu chuyện cuối tuần.
Nhận diện tội phạm cờ bạc.
Cá độ bóng đá dịp World Cup.
Phát sóng vào lúc 20 h 10 phút tối thứ bảy.
Ngày 10 tháng 12 năm 2022.
Trên kênh INTV.
chương trình an ninh mạng tuần này của chúng tôi
Cũng xin được kết thúc tại đây. Xin kính chào và.
Hẹn gặp lại quý vị trong chương trình tuần sau.